Nhằm nâng cao năng suất và tận dụng quỹ đất còn hạn chế, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã có những định hướng.
Vận động người dân dồn điền đổi thửa, tích lũy đất đai, áp dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn.
Từ đó nhiều hộ gia đình doanh nghiệp đã mạnh dạn đầu tư, phát triển theo định hướng của tỉnh Bắc Ninh.
Và đã đem lại những kết quả tốt, nâng cao thu nhập, góp phần vào xây dựng nông thôn mới hiệu quả.
Đến với chương trình Nông thôn đổi mới ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những cách làm hay.
Và hiệu quả của việc ứng dụng công nghệ cao và phát triển nông nghiệp tại tỉnh Bắc Ninh.
Với 20 lớp tập huấn nâng cao cho hơn 2.000 cán bộ, hội viên, các đoàn thể về chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới, đồng thời thường xuyên có các tin bài tuyên truyền, phổ biến các cách làm hay.
Mô hình hiệu quả, các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Mặc dù sản xuất nông nghiệp gặp nhiều khó khăn như giá giống cây trồng, vật nuôi, vật tư phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Thú y vẫn duy trì ở mức cao, thị trường tiêu thụ nông sản không ổn định, giá thịt lợn giảm thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Song công tác chỉ đạo sản xuất nông nghiệp tiếp tục được triển khai đồng bộ, chặt chẽ theo định hướng tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Khuyến khích và hỗ trợ sử dụng giống mới, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất và an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cơ cấu trả lúa ổn định, cơ cấu giống chuyển dịch theo hướng tăng tỷ lệ diện tích lúa chất lượng cao và giảm tỷ lệ lúa tẻ thường.
Từ đó góp phần vào nâng cao ứng dụng công nghệ cao vào nông nghiệp, giảm nghèo và an sinh xã hội.
Thu nhập bình quân đầu người từ trên 20 triệu đồng trước đây thì đến nay đã tăng lên trên 40 triệu đồng.
Có được cái đó là nhờ trong cái quá trình xây dựng.
Nông thôn mới thì ngoài cái việc tập trung đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn thì tỉnh đã quan tâm chỉ đạo đẩy mạnh phát triển sản xuất.
Trong đó đặc biệt là chú trọng cái ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Góp phần làm tăng thu nhập, nâng cao đời sống của người dân và góp phần vào cái cải thiện bộ mặt nông thôn cũng như là.
Nâng cao cả đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần cho cư dân nông thôn.
Với những lợi ích từ việc áp dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp cùng với việc tuyên truyền đến người dân.
Đến nay, tỉnh Bắc Ninh đã có hơn 72.000 m hai nhà lưới và hơn 11.000 m hai để sản xuất rau và hoa.
Cơ giới hóa, ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất được triển khai mạnh mẽ, đồng bộ trên tất cả các khâu đã góp phần giảm công lao động.
Tăng năng suất, hiệu quả kinh.

Các tiến bộ kỹ thuật về giống cây trồng đã được thử nghiệm và ứng dụng đưa vào sản xuất đại trà.
Đến nay, diện tích lúa năng suất, chất lượng cao chiếm trên 50% diện tích gieo cấy.
Điển hình là mô hình trồng tía tô Nhật của công ty cổ phần tập đoàn Hồ Gươm.
Được đầu tư tại thôn Ngọc Khám, xã Lâm Thao, huyện Lương Tài.
Với quy mô hơn 11 hectare, trong đó có hơn 8 hectare đã đi vào sản xuất là tía tô Nhật.
Với nhiều nhà kính có lắp đặt các thiết bị công nghệ giúp tiết kiệm được nhân lực, vật lực.
Giúp nâng cao năng suất với kinh phí hơn 150 tỷ đồng được xuất khẩu sang Nhật Bản.
Với giá từ 500 đến 700 đồng một lá.
Là một trong những thị trường khó tính về nhập khẩu nông sản.
Nên các tiêu chuẩn của nông sản được nhập vào Nhật Bản cần đạt các yêu cầu rất cao.
Để đáp ứng được các yêu cầu khắt khe của đối tác, doanh nghiệp đã ứng dụng công nghệ vào sản xuất.
Và sử dụng những loại phân bón đảm bảo an toàn kết hợp với bẫy côn trùng và động vật.
Để diệt sâu bọ, giúp cho nông sản có thể đạt đủ điều kiện.
Và tiêu chuẩn xuất khẩu. Thuốc trừ sâu thì hạn chế sử dụng thuốc trừ sâu ạ. Nếu mà có sử dụng thì chỉ sử dụng 100% là thuốc trừ sâu sinh học. Còn nông sản sau khi mà được thu hái thì được đưa vào nhà lạnh bảo quản. Chúng tôi luôn có người kiểm tra để đảm bảo quy trình đóng gói một cách an toàn nhất ạ. Vì thị trường Nhật Bản là một thị trường khó tính nên là chúng tôi luôn đáp ứng được nhu cầu của.
Thực ra đi vào lĩnh vực này thì nó cũng là cái chủ trương chung của Đảng và Nhà nước.
Đang đẩy mạnh cái phát triển nông nghiệp công nghệ cao để có được cái sản phẩm nông nghiệp tốt nhất cho xã hội.
Cũng như là phục vụ xuất khẩu.
Chính vì thế nên là công ty cũng chọn đây là một trong những cái mà ngành nghề mà công ty phải đầu tư trong cái giai đoạn hiện nay.
Con số chi tiết ở đây thì nếu theo tính toán thì 1 hecta nếu mà thu hoạch mà nó đạt được các cái tiêu chí.
Cũng như là các yêu cầu kỹ thuật.
Đảm bảo tất cả mọi thứ thì có phải tính đến con số là suýt 1 tỷ hoặc gần 1 tỷ một hecta trong một năm.
Bên cạnh việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Công ty cũng đã tạo việc làm thường xuyên cho hơn 60 lao động trên địa bàn.
Với mức thu nhập từ 4 đến 6 triệu đồng một tháng.
Về nhu cầu việc làm của người lao động đối với công ty thì đang rất là cần.
Nhưng thực tế thì công ty chưa thu hút được nhiều.
Cái nhu cầu sử dụng ở đây khi mà đưa vào hoạt động hoàn chỉnh.
Thì công ty phải cần từ 250 đến 300 lao động làm việc thường xuyên.
Và hiện tại thì công ty mới tuyển được hơn 60 lao động.
Thu nhập của người lao động làm nông nghiệp thì hiện nay là công ty đang.
Người công nhân đang thu nhập là 4 triệu đồng một tháng và nuôi ăn bữa trưa.
Hiện nay, mặc dù Bắc Ninh đã và đang hình thành một số khu công nghiệp ứng dụng.
Công nghệ cao, nhưng những mô hình quy mô lớn mang lại hiệu quả kinh tế cao còn khá ít.
Do vẫn còn nhiều khó khăn về nguồn vốn, do đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao cần nguồn vốn rất lớn.
Nên người dân chỉ dám đầu tư nhỏ lẻ.
Bên cạnh đó thì một trong những khó khăn lớn nhất của các hộ làm nông nghiệp.
Là quỹ đất còn hạn chế, chưa đủ để thực hiện với quy mô lớn.
Có thể nói là Bắc Ninh là một cái tỉnh đất chật người đông.
Cái mật độ dân số.
Cao, diện tích đất nông nghiệp bình quân trên đầu người là rất là thấp.
Cho nên là lại đang trong cái quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa rất là nhanh.
Do đó cái vấn đề đầu tiên là cái sản xuất nông nghiệp nói chung và nông nghiệp công nghệ cao nói riêng.
Là phải thường xuyên điều chỉnh cái quy hoạch cho phù hợp với tình hình thực tế trong cái điều kiện mới.
Thứ hai là do cái diện tích đất nông nghiệp ít, cho nên mà lại phân tán manh mún, cho nên là cái việc mà tạo điều kiện để cho người dân cũng như là nhất là các doanh nghiệp lớn.
Tư vào phát triển sản xuất nông nghiệp công nghệ cao thì rất khó khăn. Vấn đề thứ ba nữa là nông nghiệp công nghệ cao thì đồng thời với cái yêu cầu của nó đặt ra là đòi hỏi cái vốn đầu tư lớn, trình độ khoa học công nghệ cũng phải cao hơn. Trong khi thì cái khả năng thu hồi vốn trong cái điều kiện hiện nay là còn chậm. Và cái

cho nên là lại phân tán manh mún

trình độ khoác công nghệ cũng phải cao hơn